Nga tin rằng hành động can thiệp quân sự của Cộng đồng Kinh tế các quốc gia Tây Phi gọi tắt là ECOWAS.
Khó có thể giúp bình thường hóa tình hình ở Niger.
Đây là tuyên bố do Phó Vụ trưởng Vụ Thông tin và Báo chí của Bộ Ngoại giao Nga đưa ra mới đây.
Quan chức Nga nhấn mạnh Moscow ủng hộ nỗ lực hòa giải do ECOWAS thực hiện.
Tuy nhiên, sự can thiệp quân sự sẽ không góp phần đạt được hòa bình lâu dài ở Niger.
Và ổn định tình hình trong khu vực nói chung.
Phía Nga bày tỏ hy vọng Liên minh của Tây Phi sẽ đưa ra quyết định thông qua các nỗ lực chính trị và ngoại giao.
Hôm 26 tháng 7, ECOWAS đã đưa ra tối hậu thư yêu cầu chính quyền quân sự ở Niger.
Phục chức cho Tổng thống bị lật đổ Mohamed Bazoum, nếu không sẽ đối mặt với khả năng bị tấn công quân sự.
Tuy nhiên, lời cảnh báo này đã bị phớt lờ.
Dự kiến trong ngày hôm nay, mùng 10 tháng 8, các nhà lãnh đạo ECOWAS sẽ nhóm họp.
Để tăng cường áp lực trừng phạt đối với phe đảo chính tại Niger.
Đồng thời tuyên bố ưu tiên tìm kiếm một giải pháp ngoại giao.